Tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 6, các đại biểu Quốc hội sẽ biểu quyết thông qua nghị quyết về dự toán ngân sách nhà nước năm 2019 và thảo luận nhiều dự án luật.
Cụ thể, buổi sáng các đại biểu Quốc hội nghe Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thị Kim Tiến thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ trình bày tờ trình về dự án luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Chủ nhiệm Ủy ban về các vấn đề xã hội của Quốc hội Nguyễn Thúy Anh trình bày báo cáo thẩm tra về dự án này.
Sau đó các đại biểu Quốc hội sẽ thảo luận tại hội trường về dự án luật trồng trọt.
Buổi chiều, Quốc hội biểu quyết thông qua nghị quyết về dự toán ngân sách nhà nước năm 2019.
Sau đó tiếp tục thảo luận ở hội trường về dự án luật sửa đổi, bổ sung các luật có quy định liên quan đến quy hoạch.